Mưa sét đã gây ra sự cố đối với lưới điện tại các huyện đảo Cô Tô, Vân Đồn, làm gián đoạn cung cấp điện cho hơn 4.400 hộ dân.
Công ty Điện lực Quảng Ninh cho biết, trực tiếp lãnh đạo Tổng công ty Điện lực miền Bắc, Công ty Điện lực Quảng Ninh đã tập trung lực lượng triển khai kiểm tra, khắc phục sự cố.
Do đặc thù đường dây đi qua địa hình phức tạp và tình hình thời tiết không thuận lợi, đến 6 giờ 50 phút ngày 19 tháng 6 năm 2000.
Đơn vị đã khôi phục cấp điện trở lại cho 5 xã đảo huyện Vân Đồn với 2.400 khách hàng đã có điện sử dụng trở lại.
Hiện tại, công ty điện lực Quảng Ninh và các đơn vị đang nỗ lực khắc phục sự cố đường dây còn lại để tiếp tục cấp điện cho huyện Cô Tô.
Tuyến đường dây 22 kV cấp điện cho huyện đảo Cô Tô với ba đoạn cáp ngầm vượt biển.
Qua kiểm tra, Điện lực Quảng Ninh đã xác định được sự cố thuộc đoạn cáp ngầm từ đảo Ba Mùn đến đảo Cô Tô, dài khoảng 16 km.
Công ty Điện lực Quảng Ninh đã huy động các chuyên gia và thợ lặn hỗ trợ dò tìm điểm sự cố và chuẩn bị sẵn sàng vật tư, dụng cụ, phương tiện, nhân lực.
Để xử lý ngay khi xác định chính xác điểm sự cố, nhằm khôi phục cấp điện lại cho khách hàng trong thời gian sớm nhất có thể.